Để đóng góp vào hoạt động ngoại giao của Việt Nam trong vai trò ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, vụ các tổ chức quốc tế Bộ Ngoại giao, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm, Hội Nữ trí thức Việt Nam.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ban vận động Mỹ thuật và Ngoại giao Văn hóa Việt Nam.
Cùng phối hợp tổ chức triển lãm tranh Phụ nữ và Hòa bình.
Triển lãm kéo dài từ ngày 11 tháng 12 năm 2020 đến ngày 4 tháng 1 năm 2021 tại Trung tâm Thông tin và Văn hóa Hồ Gươm.
Số 2 Lê Thái Tổ, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Triển lãm giới thiệu trưng bày 58 bức tranh do các nữ họa sĩ.
Vẽ về người phụ nữ Việt Nam dũng cảm, đảm đang, cùng gánh vác, gìn giữ đất nước và hòa bình.
Những người có sức lan tỏa lớn trong xã hội và cộng đồng để tạo nên những dấu ấn cho sự thịnh vượng.
và phát triển của đất nước.
Tượng Phật Bà Quan Âm, Phật Bà nghìn tay nghìn mắt, tượng Tam Tòa Thánh Mẫu, tượng Bà Lê Chân.
Và đồ gốm sứ tinh xảo là những điểm nhấn riêng biệt của triển lãm.